Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng để đưa dần mực nước hồ với mức quy định.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Hòa Bình mở thêm một cửa xả đáy vào lúc 9 giờ ngày 27 tháng 7 năm 2019.
Liên tục phát tối đa qua 8 tổ máy.
Tùy theo tình hình diễn biến của mưa lũ thượng nguồn, có thể tiếp tục mở thêm các cửa xả đáy.
Tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng, hạ lưu đập.
Kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan.